Ngày 5 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã có buổi họp báo thông tin về vụ tai nạn sập hang khai thác vàng trái phép tại thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 4 tháng 11 tại địa phận hang Cột Cờ, thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy đã xảy ra tai nạn sập cửa hang do khai thác vàng trái phép.
Làm hai người là anh Bùi Văn Thú, sinh năm 1990 tại tỉnh Hòa Bình và anh Trương Công Tránh, sinh năm 1992 tại tỉnh Thanh Hóa bị mắc kẹt, hiện vẫn mất tích trong hang.
Hiện nay Công an tỉnh Hòa Bình đã tạm giữ hình sự đối tượng Bạch Xuân Hưng, chủ bãi khai thác vàng trái phép để lấy lời khai củng cố hoàn thiện hồ sơ vụ án.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình cùng các cơ quan chức năng đã kịp thời xuống hiện trường chỉ đạo, tổ chức công tác tìm kiếm cứu nạn.
Tuy nhiên, do lòng hang ở vị trí địa hình thấp hơn so với xung quanh, khối lượng đất đá lớn và đang ở trong trạng thái bùn lỏng nên lực lượng chức năng vẫn chưa tiếp cận được vị trí các nạn nhân.